Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội tổ chức chương trình hoạt động văn hóa mừng Đảng mừng Xuân với chủ đề Tết Việt.
Với sự tham gia của rất nhiều đại sứ quán các nước tại Việt Nam, địa điểm được lựa chọn là khu vực phố cổ Hà Nội.
Sau khi thưởng lãm một số trích đoạn hầu đồng của tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Các vị đại diện đặc mệnh toàn quyền Italia, Ấn Độ, Hy Lạp, Sri Lanka, Kazakhstan, Liên bang Nga.
Cùng ngài điều phối viên Liên Hợp Quốc đã khởi hành tới viếng đền Bạch Mã, một trong tứ trấn của kinh thành Thăng Long xưa.
Tiếp đó, đoàn đã có nhiều trải nghiệm Tết Việt tại phố cổ Hà Nội với các hoạt động vẽ tranh dân gian.
Tỉa hoa thủy tiên, viết thư pháp, thăm không gian đón Tết xưa trong ngôi nhà truyền thống của một gia đình đồng bằng Bắc Bộ.
Được tái hiện tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội, 50 Đào Duy Từ và Đình Kim Ngân.
tôi rất ấn tượng với những nét đặc sắc độc đặc
Tôi rất ấn tượng với những nét đặc sắc, độc đáo trong văn hóa Tết của người Việt ở đồng bằng Bắc Bộ.
Theo quan niệm của các bạn thì năm nay là năm con gà, nên tôi có lời chúc mong muốn đất nước Việt Nam.
Cùng các nước bạn trên toàn thế giới và cả Liên bang Nga có một năm mới may mắn, sung túc và đủ đầy.
Việc tái hiện không khí Tết xưa ngay giữa lòng phố cổ còn là để quảng bá, giới thiệu về những giá trị văn hóa tiêu biểu.
Trong nét sinh hoạt Tết truyền thống của người dân vùng đồng bằng Bắc Bộ tới đông đảo du khách.
Nhất là những khách du lịch quốc tế muốn tìm hiểu và khám phá về Tết truyền thống của người Việt xưa.